Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
Quyết định này đã nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ của dư luận, góp phần khẳng định tinh thần thượng tôn pháp luật.
Và là bài học cảnh tỉnh đối với những nghệ sĩ và những người nổi tiếng trên mạng xã hội. 3 tháng tạm giam là thời gian để cô ấy suy nghĩ về hành động của mình. Rất cần như vậy.
Cô này nghĩ có tiền là có quyền, giờ thì không biết có rút ra bài học đắt giá chưa khi chỉ vì ngông mà ra.
Tuổi 34, không thể nói Ngọc Trinh thơ ngây hay không biết đến luật an toàn giao thông.
Ở đây nó biểu hiện cái tính ngông, coi thường pháp luật của người nổi tiếng và có tiền, coi thường dư luận xã hội.
Cần phải làm quyết liệt như vậy mới được. Hành vi này chẳng khác nào cổ suý cho việc lạng lách, đánh võng, đua xe trái pháp luật, gây nguy hiểm cho người dân.
Đó là cảm xúc của cư.
Dân mạng khi Trần Thị Ngọc Trinh, tức người mẫu, diễn viên Ngọc Trinh, bị công an thành phố Hồ Chí Minh bắt tạm giam 3 tháng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo điều tra của cơ quan chức năng, Ngọc Trinh dù không có giấy phép lái xe hạng A2 nhưng đã cùng Trần Xuân Đông, thầy dạy lái xe của Ngọc Trinh, chạy xe phân khối lớn.
Với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ, nằm, quỳ gối trên yên xe.
Đáng chú ý, trong thời gian ngắn, 5 video clip được đăng tải này có tới hơn 478.000 lượt yêu thích và gần 5.790 lượt chia sẻ.
Sau đó, các video này đã lan truyền trên không gian mạng với hơn 240 bài post trên Facebook, hơn 650 bài viết trên website, hơn 3.000 video liên quan trên YouTube.
Những con số đó thôi đã cho thấy mức độ ảnh hưởng tiêu cực như thế nào đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ.
Sống và làm việc ở đâu cũng nên thượng tôn pháp luật, đừng bao giờ thách thức pháp luật.
Bài học cho nhiều em trai trai thích lên mạng xã hội thể hiện.
Đã vi phạm luật giao thông mà còn đưa các clip lên các trang mạng xã hội, chẳng coi pháp luật ra gì và làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến lối sống cho một bộ phận giới trẻ sau này.
Không có giấy phép lái xe, tạo các kiểu dáng nguy hiểm khi đang lái xe mà còn cho ekip quay phim lại rồi chỉnh sửa đăng lên mạng xã hội.
Thì rõ ràng là biết sai nhưng vẫn.
Cố làm và đem cái sai đó phát tán.